Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ sáng đến 12 giờ trưa nay, toàn thành phố ghi nhận thêm 25 ca mắc mới.
Trong đó 16 ca phát hiện tại cộng đồng và 9 ca trong khu cách ly.
Như vậy, số ca mắc trong ngày đến thời điểm này là 45 ca, bao gồm 18 ca tại cộng đồng và 27 ca tại khu cách ly.
Số bệnh nhân mắc mới tại 7 quận huyện là Đông Anh 12 ca, Thanh Trì 5 ca, Đống Đa 3 ca, Hoàn Kiếm 2 ca, Hà Đông, Cầu Giấy, Ba Đình đều 1 ca.
Tất cả số bệnh nhân mới ghi nhận đều thuộc chùm ho sốt thứ phát.